Bộ Y tế cho biết đến nay đã có hơn 2 triệu người mắc COVID-19 ở nước ta khỏi bệnh.
Đặc biệt là ngày hôm qua có gần 5.000 người khỏi bệnh vui đón xuân cùng với gia đình.
Trong ngày hôm qua 31 tháng 1 có 4.835 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi là 2.022.450 ca.
Tổng số liều vaccine phòng covid mười chín đã được tiêm là gần 181,3 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là trên 79 triệu liều, tiêm mũi 2 là trên 74 triệu liều.
Và tiêm mũi 3 là tiêm bổ sung, tiêm nhắc lại và mũi 3 liều cơ bản là trên 28 triệu liều.
Các chuyên gia y tế tiếp tục khuyến cáo người dân vui Tết không quên thực hiện nghiêm biện pháp.